Ngày có nắng gián đoạn, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 7 đến 34 độ.